Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ tư ngày 15 tháng 3, và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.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
trong cái điều chín mươi bốn thì có nêu là được bồi thường bằng nhà ở hoặc nhà ở hoặc bằng tiền hoặc bằng đất

Sẽ bị thiệt thòi rất là nhiều trong quá trình thực hiện. Do vậy đối với điều 94 này thì chúng tôi có một cái đề xuất là khi thu hồi đất ở thì phải được bồi thường bằng đất ở đã. Sau đấy thì nếu có thì bắt đầu người dân nếu có mong muốn thì mới có những cái điều kiện khác. Khi người dân bị có đất bị thu hồi thì phải hỗ trợ cho người dân một cuộc sống ổn định ngay tại thời điểm đấy, phải có phương án đào tạo chuyển đổi nghề nghiệp, đấy, phải có định hướng nghề nghiệp đấy, cho người dân, đấy, mở các trung tâm dạy nghề.
Tuy nhiên thì thời gian trước đây thì tôi nhận thấy rằng một số các địa phương, cũng rất nhiều địa phương thì người ta cũng xác định luôn rằng.
Đối với cả việc bồi thường, hỗ trợ, đối với cả ổn định đời sống này, đào tạo chuyển đổi nghề nghiệp, các địa phương đều quy bằng tiền hết.
Về quy hoạch, nhiều ý kiến cho rằng phải quy định cụ thể, chi tiết hơn về việc điều chỉnh quy hoạch.
Theo đó, việc điều chỉnh cần được thực hiện bởi một cấp cao hơn, tránh sự trùng lặp về quyền hạn.
Bên cạnh đó, các ý kiến cho rằng việc điều chỉnh quy hoạch như thế nào phải được thông báo công khai, có lộ trình cụ thể, minh bạch và phải công bố rõ lý do điều chỉnh.
Vấn đề ở đây là sau khi là được quy hoạch được cấp có thẩm quyền phê duyệt thì cái điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất.
Điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất thì là như là quy hoạch xây dựng, quy hoạch phân khu thì cần phải được là quy định chặt chẽ, nếu không là các cái nhóm lợi ích là sẽ trục lợi từ cái này.
Phải xây dựng quy hoạch có chất lượng, muốn thế đầu tiên là đã cái quy định Quốc hội quy định lấy ý kiến của dân, bây giờ lấy thế nào, ai lấy, ai trả lời, ai tiếp thu thì phải rõ.
Cái đầu tiên tôi đề nghị là vẫn trong xây dựng quy hoạch rồi lấy ý kiến của chuyên gia như thế nào. Cho nên trong xây dựng quy hoạch là phải rõ ràng như vậy.
Góp ý cho dự thảo luật đất đai sửa đổi, hầu hết các chuyên gia đều nhận định so với luật đất đai năm 2013, dự thảo luật đã có nhiều quy định cụ thể hơn.
Đã bổ sung nhiều điểm mới và khoa học hơn, kỳ vọng có thể giải quyết được những vấn đề đang tồn tại hiện nay.
Sau khi kết thúc đợt lấy ý kiến nhân dân, theo kế hoạch, ngày 25 tháng 3, các cơ quan sẽ hoàn thành báo cáo gửi về Ủy ban Thường vụ Quốc hội và dự thảo luật đất đai sửa đổi sẽ được Quốc hội tiếp tục xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 sắp tới.
Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã luận tội đối với 8 bị cáo trong vụ thất thoát 5.518 tỷ đồng tại Ngân hàng Đông Á, tức Đông Á Bank.
Theo đó, ông Trần Phương Bình bị đề nghị mức án 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay.
Theo Viện Kiểm sát, cáo trạng truy tố bị cáo Trần Phương Bình và đồng phạm là đúng người, đúng tội, không oan sai.
Trong quá trình điều hành Đông Á Banh, bị cáo Trần Phương Bình có nhiều sai phạm trong việc cho các công ty của bị cáo Phùng Ngọc Khánh vay không đúng quy định, gây thiệt hại số tiền hơn 5.518 tỷ đồng.
Từ đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo mức án Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc Ngân hàng Đông Á, 20 năm tù, tổng hợp các bản án chấp hình phạt chung là chung thân.
Phùng Ngọc Khánh, cựu chủ tịch kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần MNC từ 18 đến 19 năm tù, tổng hợp hình phạt là 30 năm tù.
Buộc bị cáo Phùng Ngọc Khánh bồi thường 5.500 tỷ đồng cho Đông Á Banh.
Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc Đông Á Banh, Sở Giao dịch từ 8 đến 10 năm tù, tổng hợp hình phạt là từ 28 đến 30 năm tù.
Các bị cáo khác từ 6 đến 18 năm tù.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D ở thôn Hòa Thắng, xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk thông báo đến các cá nhân tổ chức có đưa tiền, tài sản hoặc lợi ích vật chất cho Trung tâm đăng kiểm 4706D để được bỏ qua lỗi an toàn kỹ thuật và môi trường của phương tiện.
Từ đó được cấp tem và giấy chứng nhận kiểm định thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk hoặc liên hệ điều tra viên số điện thoại 0911 311 379 để trình báo và sẽ được xem xét trong quá trình xử lý.

từ đó được cấp tem và giấy chứng nhận kiểm định thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đắk lắk hoặc liên hệ điều tra viên số điện thoại chín trăm mười một ba trăm mười một ba trăm bảy mươi chín để trinh báo và sẽ được xem xét trong quá trình xử lý

Gian dài. Quá trình sử dụng đất gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống người dân các khu vực lân cận.
Vi phạm đã được nêu rõ, tuy nhiên không được xử lý dứt điểm.
Vi phạm, tiếp diễn vi phạm tại dự án này. Cuối năm 2022, Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du tiếp tục thanh tra, kiểm tra đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Thịnh. Căn.

Vietnam Airlines cũng tăng 2,6 lần so với cùng kỳ năm ngoái, trong đó điểm đến chủ yếu là khu vực châu Âu.
Tương tự, Vietjet, Bamboo Airways, Viettravel Airlines đều tăng hàng loạt chuyến bay ở cả chặng bay nội địa lẫn quốc tế.
Để đáp ứng đúng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp này.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho nền kinh tế, giảm lãi suất cho vay đối với doanh nghiệp và người dân.
Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành hai quyết định về điều chỉnh mức lãi suất điều hành có hiệu lực từ ngày hôm nay, ngày 15 tháng 3.
Lãi suất tái cấp vốn giữ nguyên mức 6% mỗi năm, lãi suất tái chiết khấu giảm từ 4% mỗi năm xuống 3,5% mỗi năm.
Lãi suất cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng và cho vay bù đắp thiếu hụt vốn.
Trong thanh toán bù trừ của ngân hàng nhà nước đối với tổ chức tín dụng, giảm từ 7% mỗi năm xuống 6% mỗi năm.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cũng ra quyết định số 314 ngày 14 tháng 3 về mức lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa.
Bằng đồng Việt Nam của tổ chức tín dụng đối với khách hàng vay để đáp ứng nhu cầu vốn phục vụ một số lĩnh vực.
Ngành kinh tế theo quy định.
Trong đó, lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng của tổ chức tín dụng đối với khách hàng vay.
Để đáp ứng nhu cầu vốn phục vụ một số lĩnh vực ngành kinh tế, giảm từ 5,5% mỗi năm xuống 5% mỗi năm.
Lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng đồng Việt Nam của Quỹ tín dụng nhân dân và tổ chức tài chính vi mô.
Đối với các nhu cầu vốn này giảm từ 6,5% mỗi năm xuống 6% mỗi năm.
Mở phiên ngày 15 tháng 3, sau khi nhận loạt tin tích cực từ việc Ngân hàng Nhà nước giảm lãi suất điều hành.
Và chỉ số giá tiêu dùng CPI trong tháng 2 của Mỹ đã tăng, thị trường chứng khoán Việt Nam đã có sự phục hồi mạnh mẽ.
Và khi ngay trong phiên sáng nay, VN Index tăng 1,61%, tương đương là gần 17 điểm, trong đó tăng mạnh là ở nhóm cổ phiếu chứng khoán.
Theo đó, nhóm cổ phiếu chứng khoán ghi nhận loạt mã chốt ở giá kịch trần là VCI, FTS, ABG, SSI, VND, VSI, CTS, AGR.
Nhóm này cũng chiếm 3 vị trí trong top 5 cổ phiếu thanh khoản nhất thị trường là SSI giao dịch 400.
87,8 tỷ đồng, VND giao dịch.

HCM cũng lọt top 10 với 124,1 tỷ đồng thanh khoản.
Tiếp sau là nhóm ngân hàng khi STB tăng 3,89%, VIB tăng 3,7%, BID tăng 3,44%, EIB tăng 3,36%, HDB tăng 3,05%, TCB tăng 3,04%, VCB tăng 0,55.
Chốt phiên sáng, sàn HOSE đang có 12 cổ phiếu kịch trần không quá nhiều, nhưng độ rộng tới 339 mã tăng.
Trên 45 mã giảm, trong đó 152 cổ phiếu tăng trên 2% và 62 mã khác tăng trong biên độ 1% đến 2%.
Tuy nhiên, ở chiều thanh khoản, giá trị khớp lệnh ở HOSE chỉ tăng nhẹ chưa tới 7% so với sáng 14 tháng 3, đạt 5.007,8 tỷ đồng.
Tính chung khớp lệnh hai sàn niêm yết, thanh khoản tăng gần 9%, đạt 5.685 tỷ đồng.
Mức tăng giá trị giao dịch này có phần lớn đến từ biên độ giá tăng.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản.
Gửi các đơn vị liên quan về việc thu hồi, chấm dứt chủ trương đầu tư, đề xuất phương án đầu tư dự án khu tứ giác Nguyễn Cư Trinh, dự án khu Mã Lạng, quận 1.
Do không có cơ sở xem xét việc nhà đầu tư đề nghị tiếp tục thực hiện dự án khu Mã Lạng theo quy định.
Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo giao Sở Kế hoạch Đầu tư phối hợp với Sở Tư pháp và các đơn vị liên quan.
Tham mưu văn bản Ủy ban Nhân dân thành phố trả lời cho nhà đầu tư công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn Bitexco về việc không có cơ sở xem xét việc nhà đầu tư đề nghị tiếp tục thực hiện dự án khu Mã Lạng.
Theo quy định xử lý chuyển tiếp của Luật Đầu tư năm 2020 và triển khai dự án Bệnh viện Sài Gòn.
Đồng thời tham mưu dự thảo công văn của Ủy ban Nhân dân thành phố gửi Bộ Kế hoạch Đầu tư, Văn phòng Chính phủ về nội dung trên, hoàn thành trong tháng 2 năm 2020.
Ngoài dự án trên, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Kế hoạch Đầu tư tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố thành lập tổ công tác rà soát thực hiện dự án này và dự án khu tam giác Trần Hưng Đạo, Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Thái Học.
Trong số này có 32 doanh nghiệp đạt danh hiệu 27 năm liên tiếp, 41 doanh nghiệp lần đầu được bình chọn. Cùng với đó có 132 doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao, chuẩn hội nhập đạt hàng Việt Nam chất lượng cao do người tiêu dùng bình chọn.

Chính phủ các nước kể cả Việt Nam cũng đưa ra nhiều chính sách để phát triển xanh, tăng trưởng xanh.
Vấn đề là làm sao có doanh nghiệp xanh, xã hội xanh, nhà nước xanh cùng nhau bắt tay làm thì mới có được một nền kinh tế xanh của Việt Nam.
Đặc biệt là về nguồn vốn và hướng ra cho các sản phẩm.
Trong 5 năm qua, xu hướng thực hiện phim tài liệu về cuộc sống.
Dự án văn nghệ sĩ chứng kiến sự sôi động đáng kể tại Việt Nam.
Từ quy mô đầu tư đến độ hấp dẫn gia tăng, song doanh thu chưa thực sự khả quan.
Khi phát hành trên các nền tảng.
Trên bình diện chung thì chiến lược làm phim tài liệu này vẫn được khuyến khích.
Bởi vừa đáp ứng nhu cầu người hâm mộ, vừa hỗ trợ tốt cho hoạt động quảng bá hình ảnh.
Cho chủ thể bộ phim.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trên thế giới, vẫn có trường hợp phim tài liệu chân dung của nghệ sĩ đạt doanh thu tốt.
Bộ phim về ca sĩ Michael Jackson có tựa đề Michael Jackson's This Is It.
Với doanh thu toàn cầu hơn 250 triệu đô la Mỹ.
Phim tài liệu chân dung nghệ sĩ Việt Nam trước đây được các đơn vị truyền hình sản xuất.
Song chưa quan tâm nhiều đến hoạt động truyền thông.
Giai đoạn 2019-2020, chứng kiến các sản phẩm phim tài liệu chân dung nghệ sĩ nhóm nhạc.
Được đầu tư marketing, có thể kể đến phim Những bức tường về nhóm nhạc rock Bức Tường.
Phim Cánh chim rực rỡ.
Về hành trình làm nghề của Hoàng Yến Chibi.
Hay phim Màu Cỏ Úa về nhạc sĩ Trần Tiến.

không chú trọng vào thế loại dân dung hành trình từng tu diễn

bộ phim tài liệu việt nam trong thế loại này thành công nhất phải kể đến phim sky tour movie năm hai nghìn hai mươi
Phim sau khi ra rạp 10 ngày đã thu 11,6 tỷ đồng.
Những cái hình ảnh các buổi biểu diễn của họ, các chương trình hòa nhạc của họ thường được dàn dựng rất là đẹp.
Và không phải là fan nào cũng có thể đi xem được.
Bởi vì một cái tour diễn nó chỉ đi có chừng này nước thôi.
Thì họ sẽ tìm ra một cách để khai thác nữa về mặt thương mại.
Đó là đem chiếu ở rạp.
Các nghệ sĩ K-pop họ khai thác được cái mảng đó.
Họ có cái hệ thống fandom rất là lớn.
Được tổ chức rất là bài bản.
Mỗi một lần chiếu bộ phim đấy ở đâu ấy.
Thì các fandom đó họ tổ chức đi xem.
Và nó đem lại một cái doanh thu cũng rất là đáng kể.
Thì các nghệ sĩ Việt Nam cũng có thể họ cũng nhìn thấy ở đó một cái cơ hội.
Thứ nhất là để quảng bá danh tiếng, hình ảnh của mình.
Cái thứ hai là nó cũng có thể nếu may mắn.
Thì cũng có thể góp phần đem lại một phần nào đấy lợi nhuận.
Tranh luận hiện tại khi phát triển phim tài liệu về văn nghệ sĩ.
Là độ chín mùi trong sự nghiệp.
Phần lớn quan điểm cho rằng.
Độ dài hoạt động của một cái tên nghệ thuật.
Phải hàng chục năm trở lên.
Mới đủ nội dung cho thể loại phim tài liệu.
Có những diễn viên rất là trẻ.
Họ không có nhiều thành tựu trong sự nghiệp.
Nhưng mà họ có một cái câu chuyện.
Trong quá trình làm nghề họ có một câu chuyện thú vị.
Và họ muốn kể câu chuyện ấy đến với người nghe.
Thì họ hoàn toàn có quyền làm một bộ phim dưới dạng tư liệu.
Tiếp nối mới nhất của dòng phim tài liệu ca nhạc.
Là phim Người giữ thời gian.
Xoay quanh hai live show lớn nhất Việt Nam.
Live show tri âm của ca sĩ Mỹ Tâm. Ấn định ra rạp vào ngày 8 tháng 4 sắp tới. Bộ phim về.
Thông tiếp tục kỳ vọng đặt thêm viên gạch cho dòng phim này.
làm chuyên nghiệp hơn chiến lược truyền thông hình ảnh
Của văn nghệ sĩ trong nước.